Chuyển sang những thông tin khác, thưa quý vị, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Khánh Hòa.
Cho biết trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận một trường hợp nhiễm cúm Ah5.
Hiện tại thì bệnh nhân diễn biến nặng đang chuyển cách ly điều trị tại bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh.
Cụ thể, bệnh nhân 21 tuổi trú tại thị xã Ninh Hòa khởi phát bệnh vào ngày 11 tháng 3 với triệu chứng sốt, ho nhẹ.
Bệnh nhân tự mua thuốc uống tại Nha Trang nhưng bệnh không giảm.
Vào ngày 17 tháng 3, bệnh diễn biến nặng nên bệnh nhân được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Khoa hồi sức tích cực, chống độc điều trị và được lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Pasteur Nha Trang để xét nghiệm.
Vào ngày 20 tháng 3, kết quả xét nghiệm từ viện Pasteur, bệnh nhân dương tính với cúm Ah.
Năm mẫu bệnh phẩm trên đàn gia cầm và đàn vịt cách nhà 50 m của bệnh nhân nhiễm cúm AH5 tại Khánh Hòa cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Trước đó, các mẫu bệnh phẩm của người nhà, người có liên quan đến bệnh nhân cũng cho kết quả âm tính với bệnh này.
Ngành y tế vẫn đang tiếp tục theo dõi các trường hợp có tiếp xúc và liên quan với bệnh nhân để tiến hành điều tra tìm nguồn lây.